Tỉnh Đắk Lắk. Trước đó vào trưa ngày 19 tháng 11, một tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện một chiếc xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên tuyến tỉnh lộ 5 đoạn qua xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện có lực lượng cảnh sát giao thông, tài xế Định đã điều khiển xe quay ngược lại bỏ chạy.
Lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe nhưng tài xế bất hợp tác.
Khi đến đoạn đường Y Ngông giao nhau với đường tránh phía tây thành phố Buôn Ma Thuột, một cán bộ cảnh sát giao thông đã đứng phía trước đầu xe 7 chỗ nói trên và ra tín hiệu yêu cầu tài xế dừng phương tiện.
Tuy nhiên tài xế không dừng mà vẫn đạp ga cho xe chạy về phía trước, buộc cán bộ cảnh sát giao thông phải bám vào cần gạt mưa đu trên nắp capo.
Sau đó chiếc xe di chuyển thêm khoảng 20 mét mới dừng lại.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Định không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe, xe chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột vừa triệu tập 13 thiếu niên học sinh mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm chuẩn bị tham gia hỗn chiến vào đêm ngày 8 tháng 11.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 11, người dân báo tin qua trang Zalo an ninh trật tự của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk có hai nhóm thanh thiếu niên mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm đang hẹn nhau ở vòng xoay đường Trần Quý Cáp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để hỗn chiến.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát cơ động đã cử 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Thấy lực lượng công an, các đối tượng lập tức phóng xe máy bỏ chạy. Tổ cảnh sát cơ động đã truy đuổi, tạm giữ được 7 đối tượng đưa về làm rõ và thu giữ 3 cây dao rựa, một cây mã tấu.
Sau khi tiếp nhận vụ việc để điều tra, đến nay công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột bước đầu đã làm rõ và triệu tập được 13 thiếu niên học sinh cùng thuộc một nhóm của 7 đối tượng trên.
Nhóm này do Trần Nguyễn Khang, 16 tuổi, ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu. Tất cả mới chỉ từ 14 đến 17 tuổi, trong đó chủ yếu đang là học sinh cấp 2 và cấp 3.
Rất may vụ hỗn chiến đã được lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đến ngăn chặn kịp thời, không để lại hậu quả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lê Duy Hải, trú tại thành phố Cam Ranh, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Lê Hải VN để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn mà đối tượng này sử dụng cũng là lời cảnh báo cho những ai chỉ vì một chút hám lợi cả tin thì dính vào bẫy lừa của tội phạm.
Đây là kịch bản do Lê Duy Hải viết sẵn để thông báo với khách hàng.
Là các chủ thuê bao điện thoại bất kỳ.
Còn đây là cách xử lý các tình huống nếu khách hàng nghi ngại muốn tìm hiểu thông tin.
Hải sẽ đưa những tài liệu này cho hơn 30 nữ nhân viên trong công ty.
Hàng ngày, trên cơ sở hàng triệu số điện thoại ngẫu nhiên mà Hải đã thu thập được, các nhân viên sẽ gọi điện cho chủ thuê bao để thông báo họ đã trúng thưởng theo chương trình của công ty.
Nếu chủ thuê bao quan tâm hỏi han thì coi như đã dính bẫy.
Bởi mọi thông tin mà chủ thuê bao hỏi đều được các nữ.
Nhân viên giải đáp trôi chảy theo đúng kịch bản đã đặt ra.
Nếu người nghe nhận máy, nhận cuộc gọi thì các nhân viên sẽ đọc theo cái nội dung lừa đảo mà Hải đã soạn sẵn và in ra giấy để cho các nhân viên đọc đúng cái nội dung lừa đảo.
Nếu mà đồng ý nhận giải thưởng thì để lại thông tin địa chỉ cá nhân để và đóng thuế 10% cái giá trị của cái máy tùy theo là ai.
Nếu mà cái người nghe điện thoại người ta tham lời, người ta đồng ý thì họ sẽ để lại thông tin địa chỉ cá nhân để nhân viên điện thoại của Hải sẽ ghi lại.
Giải thưởng được nhân viên của Hải thông báo cho các chủ thuê bao là một điện thoại iPhone X cùng một phiếu mua hàng trị giá 5 triệu đồng.
Thực chất, bên trong hộp bao bì sang trọng, bắt mắt lại là những chiếc điện thoại không còn sử dụng được.
Để chót lọt, Hải ký với đơn vị bưu điện thực hiện dịch vụ vận chuyển không đồng kiểm.
Có nghĩa bưu điện chỉ nhận hàng đã đóng gói, niêm phong rồi chuyển cho khách, không được kiểm tra.
Và khi nhân viên bưu điện chuyển quà thì phải thu phí giúp Hải 10% giá trị giải thưởng, tương đương từ 2.900.000 đồng đến 3.900.000 đồng thì mới cho khách mở niêm phong, kiểm tra hàng.
Và khi nhân viên bưu điện chuyển đến cho người bị hại thì họ sẽ thu cái cước phí mà trước đó nhân viên của Hải đã thỏa thuận với cái người bị hại là phải đóng thuế đó thì mới được mở quà. Đấy.
Sau khi những cái người này đóng cái số tiền 10% giá trị tài sản của cái quà được nhận, họ mới được mở ra. Đấy.
Lúc mà họ mở ra thì họ mới phát hiện ra tất cả những cái điện thoại mà.
Họ được nhận là điện thoại có xuất xứ từ Trung Quốc, đa số là không sử dụng được.
Còn cái phiếu thanh toán trị giá 5 triệu đó là người ta cũng phát hiện ra đó là cái phiếu làm giả bằng cái phương pháp là sử dụng máy in màu.
Từ năm 2018 đến nay, Lê Duy Hải đã lừa đảo chót lọt hàng nghìn nạn nhân với số tiền chiếm đoạt được lên tới hơn 3,5 tỷ đồng.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn thận, tỉnh táo trước những thông tin thông báo mình trúng thưởng.
Nhưng phải nộp thuế hoặc phí để nhận thưởng, được thông báo qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Đến trưa nay, các lực lượng chức năng đã khắc phục xong sự cố tàu hàng bị chật bánh làm lật hai toa tàu tại địa phận xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Hiện tuyến đường sắt Bắc Nam đã thông tuyến trở lại. Sự cố xảy ra vào khoảng hơn 3 giờ sáng cùng ngày.
Tàu hàng số hiệu HH8 đang chở hàng từ ga Sóng Thần tỉnh Bình Dương về ga Giáp Bát thành phố Hà Nội.
Khi tới khu vực xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã bị chật bánh, hai toa hàng đã bị lật.
Đoạn đường sắt bị hư hỏng kéo dài khoảng vài trăm mét.
Trong thời gian khắc phục sự cố, ngành đường sắt đã phải vận chuyển hành khách trên các chuyến tàu SE2, SE4 từ ga Nam Định đến Hà Nội và tàu NA2 từ ga Cầu Họ đến Hà Nội.
Sáng nay, các lực lượng cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba tiếp tục ngăn đập nắn dòng, điều chỉnh dòng chảy để tổ chức tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng sông.
Do chiều tối hôm qua trời mưa to nên nước sông Rào Trăng dâng cao làm sạt lở và trôi một phần đất đá đập ngăn Rào Trăng đã làm ảnh hưởng đến công tác ngăn đập nắn dòng.
Sáng nay, các lực lượng công an, quân đội, biên phòng và các lực lượng khác, đặc biệt là Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã tăng cường lực lượng dân quân huyện Phong Điền để vận chuyển nguyên vật liệu, rọ đá, đá, phương tiện cơ giới như máy ủi, máy múc, máy xúc, đào đắp đê quai để ngăn đập nắn dòng.
Các lực lượng đã tổ chức đào đắp ngăn đập cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài từ bờ sông này sang bờ sông bên kia trên 15 m.
Ngoài ra, các bộ phận khác vẫn tiếp tục tổ chức tìm kiếm các nạn nhân các khu vực có thể nghi ngờ.
Đặc biệt, lực lượng công an, lực lượng công binh tăng cường cảnh giới, có phương án an toàn cho lực lượng thi công, đồng thời chuẩn bị phương án để hộ đê ngăn dòng chảy, phòng tránh lực lượng nước trên nguồn chảy về quá lớn có thể ảnh hưởng đến kết cấu của đập.
Với quyết tâm cao của các lực lượng, trong ngày hôm nay, công tác ngăn đập nắn dòng sẽ hoàn tất để ngày mai chuyển qua giai đoạn tìm kiếm các nạn nhân mất tích dưới lòng suối.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Đặng Tiến Dũng.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65, lông mày rậm và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Hữu Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m71, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.